Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào tối ngày 26 tháng 6 cho biết có thêm 123 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 175 ca, trong đó 8 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Quảng Ninh 4 ca, Kiên Giang 2 ca, Tây Ninh 1 ca, Hà Nội 1 ca.
Ca ghi nhận ở trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh là 58 ca, Nghệ An 11 ca, Phú Yên 10 ca, Đồng Tháp 8 ca.
Đà Nẵng 7 ca, Quảng Ngãi 6 ca, Bắc Giang 5 ca, Bình Dương 5 ca, Bình Thuận 2 ca, Hà Nội 2 ca, Bắc Ninh 1 ca.
Trong đó 108 ca được phát hiện trong các khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
trong ngày cũng có một trăm tám mươi tám bệnh nhân khỏi bệnh